Hơn 200 trẻ em từ 6 đến 12 tuổi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã được tham gia trải nghiệm một mùa hè xanh vô cùng đặc biệt là trải nghiệm trại hè Anh ngữ miễn phí.
Trại hè Anh ngữ miễn phí đã được Đoàn Thanh niên Học viện Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa tổ chức.
Trại hè kéo dài trong một tháng, được tổ chức vào thứ ba và thứ năm hàng tuần, từ ngày 10 tháng 7 đến ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Tham gia vào khóa học, các em học viên không chỉ được tham dự các buổi học tiếng Anh miễn phí theo tiêu chuẩn quốc tế.
Mà còn được tham quan và trải nghiệm thực tế tại trụ sở Đài Truyền hình Việt Nam với những hoạt động bổ ích và thú vị.
Trại hè Anh ngữ miễn phí này là một hình thức tổ chức hết sức mới lạ của chương trình Mùa hè xanh trong tháng thanh niên tình nguyện nhằm hướng tới lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Học viện Ngoại giao.